Tăng đối với nhiều hàng hóa dịch vụ. Theo nghị quyết 406 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về giải pháp nhằm hỗ trợ doanh nghiệp, người dân chịu tác động của dịch bệnh COVID-19.
Từ ngày 1 tháng 11 đến ngày 31 tháng 12 sẽ giảm thuế giá trị gia tăng kể từ ngày đối với các hàng hóa, dịch vụ sau.
Dịch vụ vận tải, vận tải đường sắt, vận tải đường thủy, vận tải hàng không, vận tải đường bộ khác, dịch vụ lưu trú, dịch vụ ăn uống.
Dịch vụ của các đại lý du lịch, kinh doanh tour du lịch và các dịch vụ hỗ trợ liên quan đến quảng bá và tổ chức tour du lịch. 2.
Sản phẩm và dịch vụ xuất bản. Về mức giảm, tùy thuộc vào phương pháp tính thuế, mức giảm thuế giá trị gia tăng được áp dụng như sau.
Doanh nghiệp, tổ chức tính thuế giá trị gia tăng theo phương pháp khấu trừ được giảm 30% mức thuế suất thuế giá trị gia tăng.
Doanh nghiệp tổ chức tính thuế giá trị gia tăng theo phương pháp tỷ lệ phần trăm trên doanh thu được giảm 30% mức tỷ lệ phần trăm để tính thuế giá trị gia tăng.
Mới đây, Chính phủ đã ký quyết định 28.
Gói 38.000 tỷ đồng quy định về việc thực hiện chính sách hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19 từ kết dư quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Trong bối cảnh này thì cùng với những hỗ trợ của chính phủ, chính sách bảo hiểm thất nghiệp được xem là điểm tựa góp phần giúp cho người lao động vượt qua khó khăn.
Sau đây xin mời quý vị đến với ghi nhận của phóng viên bản tin Kinh tế và Tiêu dùng.
Gần một năm qua, chị Nguyễn Thị Thảo bị mất việc làm do nguyên nhân khách quan từ dịch bệnh.
Hơn một tháng trở lại đây, chị mới tìm được việc làm mới. Được nhận gói hỗ trợ bảo hiểm thất nghiệp lần này, chị Thảo như được an ủi phần nào.
Được nhận là tiền bảo hiểm thất nghiệp rồi và số tiền tuy không nhiều nhưng cũng là nguồn động viên để cho chúng tôi cố gắng hơn. Hiện nay thì nhà nước cũng đã có các gói hỗ trợ cho người lao động và chúng tôi thì cũng được nhà nước hỗ trợ một số các gói như là về hỗ trợ thất nghiệp. Tuy là các gói hỗ trợ cũng nhỏ nhưng mà chúng tôi cảm thấy rất là phấn khởi.
Hiện có khoảng 13 triệu người lao động tham gia bảo hiểm thất nghiệp sẽ được nhận hỗ trợ từ 1,8 đến 3,3 triệu đồng trên cơ sở thời gian đóng bảo hiểm thất nghiệp.
Chưa hưởng trợ cấp thất nghiệp của người lao động.
Khoảng 386 đơn vị sử dụng lao động được giảm mức đóng từ 1% xuống bằng 0% quỹ tiền lương tháng của những người lao động.
Thuộc đối tượng tham gia bảo hiểm thất nghiệp trong mười hai tháng kể từ ngày 1 tháng 10 năm 2021.
Đến hết ngày 30 tháng 9 năm 2022.
Có thể nói, ngay chính lúc này, bảo hiểm thất nghiệp đã thể hiện rõ vai trò hỗ trợ người lao động một khoản thu nhập, tích cực tạo điều kiện.
Để họ sớm trở lại làm việc, giúp doanh nghiệp có được sự ổn định.
Bên cạnh cả về tập đoàn cũng như là xí nghiệp quan tâm đến người công nhân, lại cộng thêm cả cái chế độ chính sách của nhà nước.
Thì cái đấy cũng là nguồn động viên và hỗ trợ tích cực cho cái tinh thần của người lao động.
Việc thực hiện chính sách hỗ trợ này.
Được Bảo hiểm xã hội Việt Nam chỉ đạo toàn ngành triển khai với thủ tục nhanh gọn, rút ngắn tối đa thời gian.
Để từ đó mang lại lợi ích thực sự cho cả người lao động và doanh nghiệp.
Cơ quan bảo hiểm xã hội chúng tôi sau khi xác định chính xác đối tượng mức hưởng.
Thì chúng tôi chuyển thẳng vào tài khoản cá nhân của người lao động.
Nhất là trong cái điều kiện dịch bệnh như hiện nay.
Để mà thực hiện chi trả sớm, kịp thời, minh bạch thì cũng cần cái sự phối hợp tích cực.
Và trách nhiệm từ phía người sử dụng lao động và người lao động.
Gói hỗ trợ lần này, theo các nghị quyết của Quốc hội, Chính phủ, đã thể hiện rõ bản chất nhân văn.
Của chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Trong bối cảnh khó khăn do dịch bệnh, quỹ bảo hiểm thất nghiệp thực sự là chỗ dựa vững chắc.
Cho người lao động và người sử dụng lao động.
Theo quy định mới của Bộ Giao thông Vận tải, ngoài những điều kiện và yêu cầu bắt buộc về y tế.
Như các hướng dẫn trước đây, khách đi tàu chỉ khai báo y tế điện tử trên ứng dụng bc covid.
Khuyến khích hành khách chủ động khai báo từ trước khi đi tàu.
Trong trường hợp hành khách chưa khai báo hoặc không có thiết bị hoặc gặp khó khăn khi sử dụng.
Các thiết bị điện tử thông minh, doanh nghiệp kinh doanh vận tải đường sắt có trách nhiệm bố trí nhân lực.
Thiết bị để hướng dẫn, hỗ trợ người dân cài đặt ứng dụng và khai báo.
Bộ Giao thông Vận tải cũng quy định khách từ khu vực cấp độ dịch là cấp 4 được bố trí vận chuyển.
Bằng khoang riêng thay vì toa xe riêng so với trước đây.
Khi xuống tàu ra ga phải có lối đi riêng hoặc tách nhóm với hành khách khác.
Về xét nghiệm y tế, hành khách vẫn thực hiện theo hướng dẫn trước đó là chỉ yêu cầu xét nghiệm.
Một trong các trường hợp có nghi ngờ hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ ba.
Đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế cùng trong vùng phong tỏa.
Không yêu cầu xét nghiệm khi đi lại trong địa bàn, người đã tiêm đủ liều vaccine và người đã khỏi.
Bệnh covid mười chín chỉ xét nghiệm một trong các trường hợp.
Khi có yêu cầu điều tra dịch tễ.
Đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa.
Việc xét nghiệm SARS-CoV-2 được thực hiện bằng RT-PCR hoặc test kháng nguyên nhanh âm tính.
Có giá trị trong vòng 72 giờ kể từ thời điểm lấy mẫu xét nghiệm cho tới khi thời điểm khởi hành chuyến tàu.
Thưa quý vị và các bạn, tại âu thuyền Thọ Quang, thành phố Đà Nẵng.
Sau một thời gian tàu cá cập bờ phòng chống dịch và tránh bão.
Đến hôm nay thì hàng loạt tàu thuyền đánh bắt ở ngư trường Vịnh Bắc Bộ đã chuẩn bị đầy đủ hậu cần và nhân lực.
Cho những chuyến vươn khơi dài ngày.
Nhiều ngư dân rất phấn khởi khi được quay trở lại với công việc.
Sau hơn 2 tháng neo đậu tại âu thuyền Thọ Quang, tàu cá mang số hiệu QNG 98298 TS của ngư dân Huỳnh Tùng.
Cùng bạn thuyền tất bật chuẩn bị lưới, ngư cụ và các nhu yếu phẩm cần thiết.
Hơn nữa, trên tàu hiện có 10 ngư dân đều đã được tiêm ít nhất một mũi vaccine.
Có kết quả xét nghiệm âm tính, đảm bảo đủ điều kiện cho phép vươn khơi của Ban Quản lý Cảng cá Thọ Quang.
Thời tiết thì nói chung cũng có áp thấp, nhưng mà áp thấp nó chủ thuộc về vùng phía Nam, chắc có khả năng về phía Nam.
Cho nên phía Bắc này không có gì hết, cho nên anh em cũng tranh thủ chuẩn bị ra khơi.
Theo kinh nghiệm của ngư dân, với thời tiết biển động gió dưới cấp 6 là ngư trường có nhiều hải sản.
Rất thuận lợi cho việc đánh bắt hơn là trời yên biển lặng.
Mặt khác, hiện nay giá thu mua hải sản cũng tốt hơn so với thời điểm trước đây.
Nên nhiều chủ tàu đã huy động bạn thuyền từ nhiều địa phương phía Nam ra Đà Nẵng tranh thủ ra khơi đánh bắt vụ cá đông.
Mùa này là đánh bắt nó đạt, mình cũng phải tranh thủ mình đi mình đánh bắt vậy đó.
Còn cái mùa kia thì biển êm gió lặng nhưng mà nó không có đạt bằng cái mùa này.
Cá nó cũng có giá nữa. Thành mình phải tranh thủ mình đi.
Đến thời điểm hiện nay, cùng với cái điều kiện thời tiết bắt đầu đã có cái xu hướng là tốt lên, thuận lợi hơn.
Thì bà con ngư dân cũng đã chuẩn bị các lực lượng, chuẩn bị lao động và nhu yếu phẩm và sẵn sàng để là vươn khơi bám biển khai thác.
Hy vọng rằng thì trong thời gian đấy thì với cái điều kiện thời tiết và cũng như cái kiểm soát tốt cái công tác phòng chống dịch tại cảng cá.
Chợ đầu mối thủy sản Thọ Quang thì cái.
Tình hình hoạt động của cảng sẽ dần dần ổn định và trở lại bình thường.
Hiện nay, hàng loạt tàu cá chủ yếu là Quảng Ngãi, Thừa Thiên Huế và Đà Nẵng đánh bắt cá ở ngư trường Vịnh Bắc Bộ.
Đã chuẩn bị đầy đủ nhu yếu phẩm cần thiết và lực lượng lao động sẵn sàng vươn khơi bám biển.
Với kinh nghiệm nhiều năm trong nghề, cùng với ngư trường có nhiều thuận lợi, hy vọng ngư dân sẽ đánh bắt vụ cá đông bội thu và có thêm điều kiện mưu sinh sau thời gian dài.
Chịu tác động nặng nề của dịch bệnh.
Chuyển sang một số tin tức khác. Công an thành phố Hải Phòng phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Vừa khởi tố bắt tạm giam Trần Văn Mạnh, 25 tuổi, trú ở quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng để điều tra về hành vi chiếm đoạt tài sản thông qua việc kêu gọi từ thiện qua mạng xã hội.
Theo điều tra của cơ quan công an, trang Facebook Quỹ từ thiện cộng đồng được Trần Văn Mạnh tạo lập từ tháng 5 năm 2020, lấy thông tin hình ảnh của những người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên chuyên mục nhân ái của các trang báo điện tử uy tín.
Sau đó chỉnh sửa, lồng ghép tài khoản cá nhân của Mạnh để kêu gọi cộng đồng quyên góp từ thiện.
Bằng thủ đoạn trên, đến nay Trần Văn Mạnh đã thu được khoảng 600 triệu đồng của các nhà hảo tâm mà không hề thực hiện bất kỳ một hoạt động từ thiện nào như đã cam kết. Vụ án đang được điều tra mở rộng.
Trước sự tăng cường kiểm tra kiểm soát chặt chẽ của lực lượng liên ngành chống buôn lậu, các đối tượng dùng mọi thủ đoạn tinh vi để vận chuyển hàng lậu vào nội địa tiêu thụ.
Tại tỉnh An Giang, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh đã kịp thời phát hiện, tạm giữ nhiều hàng hóa nhập lậu trong các thùng hàng ký gửi trành xe để vận chuyển đi thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Trước đó khoảng 17 h ngày 30 tháng 10, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh phối hợp cùng công an phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc.
Kiểm tra chành xe pt tại khu vực khóm 5 phường Châu Phú A, phát hiện tại khu vực nơi nhận hàng hóa có nhiều thùng cắt tông và thùng xốp.
Bên trong chứa 2.000 sản phẩm hàng hóa nhập lậu như thực phẩm chức năng, mỹ phẩm, nước giặt, nước xả quần áo, dầu gió, dao, bếp ga, máy lọc không khí, 10 kg và 60 lít chất lỏng không rõ nguồn gốc.
Tại thời điểm kiểm tra, nhân viên quản lý CPT khai nhận số hàng hóa trên nhận của một số đối tượng gửi đem đi thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng không biết bên trong chứa hàng hóa nhập lậu. Hiện số hàng hóa trên đã bị tạm giữ và bàn giao cho phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh.
Tiền tầm để xử lý theo quy định của pháp luật.
Gần 1.500 bao thuốc lá ngoại nhập lậu vừa bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện và thu giữ khi đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ.
Vào khoảng 18 h ngày 30 tháng 10 tại tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa phận ấp Trà Ban 2, xã Châu Hưng A, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Lực lượng cảnh sát kinh tế phối hợp với cảnh sát giao thông đường bộ công an tỉnh Bạc Liêu tiến hành dừng và kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 83A.
Do ông Phạm Văn Hiếu sinh năm 1968, chú thành phố Bạc Liêu điều khiển theo hướng từ Sóc Trăng về Bạc Liêu.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện bên trong xe có 10 thùng giấy và 3 túi ni lông lớn chứa 1.480 bao thuốc lá ngoại nhập lậu mang các nhãn hiệu Hero, Scott và Jet.
Theo làm việc với cơ quan công an, Phạm Văn Hiếu khai nhận số thuốc lá ngoại nhập lậu trên mua từ thành phố Cần Thơ đem về tỉnh Bạc Liêu tiêu thụ.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đang tiến hành lập hồ sơ xử lý đối với Trần Thành Long, 38 tuổi, trú tỉnh Tiền Giang về hành vi vận chuyển cát trái phép.
Trong khi đó, Công an huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An cũng đã lập biên bản xử lý vi phạm hành chính đối với các đối tượng khai thác cát trái phép và sạn trên sông Lam.
Tổ công tác của đội cảnh sát đường thủy thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai đã phát hiện ghe gỗ biển số BTR 0287 do ông Long điều khiển đang vận chuyển gần 30 mét khối cát trên tuyến sông Đồng Nai thuộc địa phận phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Làm việc với cơ quan công an, ông Long không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc số cát trên, nên tổ công tác đã tiến hành đưa phương tiện về bến tạm giữ để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Công an huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An phối hợp với các lực lượng của xã Thanh Giang bắt quả tang hai xà lan lớn của người dân huyện Nam Đàn ngang nhiên cắm vòi khai thác cát trái phép trên sông Lam thuộc khu vực xã Thanh Giang. Trên hai xà lan có khoảng trên 100 mét khối cát.
Cũng trong tối 27 tháng 10, lực lượng chức năng bắt quả tang hai xà lan có hành vi khai thác cát trái phép trên sông Lam thuộc địa phận xã Thanh Tiên và thị trấn Dùng. Trên mỗi xà lan có khoảng hơn 10 mét khối cát không có giấy tờ hợp lệ.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản, thu giữ phương tiện và tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.